Của các nghi phạm, công an quận 8 bắt giữ Khoa và Quyền về hành vi mua bán hàng giả, khám xét nơi ở của hai nghi phạm trên, lực lượng chức năng thu giữ gần 10.000 hộp thuốc giả các loại.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an khám xét một xưởng sản xuất thuốc giả tại thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, bắt giữ nghi phạm Đặng Văn Hóa, thu nhiều loại tân dược giả.
Đến nay thì công an quận 8 đã kiểm đếm được gần 20.000 sản phẩm thuốc giả, số thuốc chưa kiểm đếm còn rất lớn.
Đấu tranh với hành vi buôn lậu dịp cuối năm.
Lực lượng chức năng các địa phương đã đẩy mạnh và xử lý nghiêm các đối tượng.
Tại Bình Định, bên cạnh các kế hoạch kiểm tra định kỳ, thời gian qua, lực lượng quản lý thị trường phối hợp với cảnh sát kinh tế.
Cũng đã tăng cường kiểm soát, phát hiện và xử lý nhiều hành vi vi phạm.
Hơn 500 hộp thuốc tân dược và thực phẩm chức năng không có hóa đơn chứng tử.
Trong đó có 104 hộp thực phẩm chức năng đã hết hạn sử dụng.
Tổng giá trị các mặt hàng trên là hơn 40 triệu đồng, được phát hiện trong kho chứa hàng hóa của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tân Phát.
Tại khu vực phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn do ông Đỗ Văn Tiến làm giám đốc.
Đây chỉ là một trong rất nhiều vụ gian lận thương mại mà lực lượng chức năng tỉnh Bình Định phát hiện, bắt quả tang trong thời gian gần đây.
Đáng chú ý là qua kiểm tra đột xuất cơ sở sản xuất mỹ phẩm tại phường Hoài Hương, thị xã Hoài Nhơn.
Lực lượng chức năng tạm giữ gần 20 hộp mỹ phẩm giả các loại, ước tính trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Theo thống kê, tính tới ngày 15 tháng 12, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Định đã kiểm tra 856 vụ.
Trong đó phát hiện 519 vụ vi phạm, xử lý 517 vụ, 2 vụ chờ xử lý.
Tổng số tiền thu nộp ngân sách nhà nước hơn 2,7 tỷ đồng và số hàng hóa là tang vật vi phạm hành chính bị tịch thu hơn 1,2 tỷ đồng.
Số hàng hóa là tăng vật vi phạm hành chính bị tịch thu, chờ xử lý trị giá hơn 116 triệu đồng.
Lực lượng quản lý thị trường sẽ xây dựng cái kế hoạch cao điểm để triển khai trên các cái hoạt động kiểm tra, kiểm soát và xử lý vi phạm.
Để ngăn chặn và chống các mặt hàng trên lưu thông, đặc biệt là quan.
Đặc biệt là các cái mặt hàng phục vụ cho Tết như là rượu, bia, nước giải khát, thực phẩm và thuốc lá và một số hàng cấm như thuốc lá.
Và đồng thời là cũng không loại trừ cái việc là các cái vật tư phục vụ cho cái sản xuất đông xuân như phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Mặt hàng xăng dầu và trang thiết bị y tế phòng chống dịch.
Thị trường hàng hóa khá sôi động, nhất là nhóm hàng thực phẩm tiêu dùng. Các cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đã và đang nỗ lực tăng cường kiểm tra, kiểm soát.
Kiên quyết xử lý những trường hợp gian lận thương mại, góp phần để môi trường kinh doanh lành mạnh, bảo vệ quyền lợi và sự an toàn của người tiêu dùng.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản về việc bảo đảm an ninh an toàn và chất lượng phục vụ hành khách dịp Tết Nguyên đán năm 2023.
Cơ quan này đặc biệt lưu ý các đơn vị khi triển khai việc phục vụ các chuyến bay đêm.
Tại các cảng hàng không cần lắp đặt hệ thống đèn tín hiệu hàng không phục vụ khai thác ban đêm.
Ngoài ra, cần phối hợp chặt chẽ với các hãng hàng không để đảm bảo an ninh an toàn và chất lượng dịch vụ trong quá trình phục vụ hành khách.
Bao gồm trường hợp xảy ra tình huống chậm chuyến, hủy chuyến.
So với lịch bay thường lệ mùa đông 2022-2023, trung bình hàng ngày, các hãng hàng không khai thác tăng thêm từ 250 đến 290 chuyến trên các đường bay nội địa.
Bộ Thông tin và Truyền thông.
Vừa có văn bản số 1715 yêu cầu các đại lý, điểm cung cấp dịch vụ viễn thông ủy quyền trên toàn quốc cần rà soát.
Chấm dứt ngay hoạt động đăng ký, kích hoạt, mua bán sim không đúng quy định của pháp luật.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng yêu cầu chỉ tiếp nhận, đăng ký thông tin thuê bao sau khi kiểm tra đối chiếu chính xác thông tin của cá nhân tổ chức.
Đến thực hiện giao kết hợp đồng theo mẫu, điều kiện giao dịch chung, đặc biệt là tuyệt đối không sử dụng phần mềm.
Ứng dụng công nghệ thông tin hoặc các công cụ khác để giả mạo thông tin, ảnh chụp giấy tờ của cá nhân tổ chức để đăng ký thông tin thuê bao di động.
Tiếp theo xin mời quý vị điểm qua một số tin vắn giá cả thị trường.
Ở thời điểm này, thương lái tìm đến tận vườn thanh long của nhà vườn tỉnh Tiền Giang thu mua với giá cao nhất trong năm nay.
Trái thanh long ruột đỏ loại 1 giá trên 30 đồng một kg.
Từ 26 đến 28 đồng một kg, tăng gấp 2 lần so với tháng trước.
Với mức giá này, trừ mọi chi phí, người trồng cây thanh long có lãi hơn 10.000 đồng một kg.
Trái thanh long ở tỉnh Tiền Giang tăng giá là do bước vào vụ nghịch sản lượng giảm.
Trong khi đó, nhu cầu đưa đi xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc hút hàng.
Mùa Tết 2023, làng quất cảnh xã Cẩm Hà, thành phố Hội An, Quảng Nam khởi sắc.
Giá cả quất năm nay tăng hơn 20% so với năm ngoái.
Chậu quất năm ngoái có giá bán.
1 triệu đồng một chậu, năm nay tăng lên 1,2 đến 1,4 triệu đồng.
Dù giá bán cao hơn năm ngoái, nhưng hiện tại 80% số lượng quất đã được đặt mua.
Tại các chợ dân sinh, giá nhiều loại rau xanh lại ghi nhận mức tăng vọt gấp 2 ba lần so với bình thường.
Theo đó, rau muống hiện có giá 15 20 đồng một mớ, rau cần 13 đồng một mớ, 2,5 lạng.
Su hào 10.000 đồng một củ, rau ngót và cải ngọt, cải xanh giá đều ở mức 15 đến.
20 đồng một mớ, bí xanh tăng lên 25 ba mươi đồng một kg, hành lá có giá 50 đồng một kg.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký công điện về các biện pháp ổn định, phát triển thị trường lao động linh hoạt.
Hiệu quả, bền vững và chăm lo đời sống người lao động.
Để đảm bảo việc làm, chăm lo đời sống và an sinh xã hội cho người lao động.
Đặc biệt trong dịp Tết Dương lịch 2023 và Tết Nguyên đán Quý Mão.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Lao động, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chỉ đạo phối hợp với các địa phương.
Theo sát tình hình về hoạt động sản xuất kinh doanh, về tuyển dụng, sử dụng lao động trong doanh nghiệp.
Kịp thời hướng dẫn, hỗ trợ doanh nghiệp thực hiện các chế độ chính sách.
Thanh toán đầy đủ tiền lương, tiền thưởng theo đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Theo dõi, nắm bắt tình hình chi trả lương thưởng cho người lao động, đặc biệt quan tâm người lao động bị mất việc.
Thiếu việc làm tạm thời để có thể có các giải pháp hỗ trợ kịp thời, hiệu quả, bảo đảm việc làm, thu nhập và ổn định đời sống cho người lao động.
Thưa quý vị, sau một năm làm việc, thưởng Tết là điều mà mọi người lao động đều mong chờ.
Điều này cũng được thể hiện qua sự quan tâm, ghi nhận của doanh nghiệp đối với người lao động sau một năm gắn bó cống hiến.
Chính vì vậy, mặc dù gặp khó khăn trong sản xuất kinh doanh do những tác động kéo dài của dịch bệnh COVID-19.
Cũng như ảnh hưởng từ tình hình kinh tế thế giới, nhưng mà đa số thì các doanh nghiệp vẫn đang nỗ lực.
Cố gắng nhằm đảm bảo duy trì thưởng Tết 2023 cho người lao động không thấp hơn năm trước.
Trải qua 2 năm khó khăn cùng công ty do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Năm nay, với số lượng đơn hàng cao hơn, dây chuyền sản xuất được phục hồi.
Nhân viên tại công ty này đều đang mong chờ thưởng Tết.
Năm Quý Mão 2023 sẽ cao hơn năm trước, xứng đáng với công sức làm việc của người lao động trong năm.
tình hình kinh doanh của hai năm trước có bị ảnh hưởng một chút
Nhưng mà trong năm nay thì tình hình kinh doanh đã vượt lên và phát triển, công ty đã phát triển hơn rất là nhiều rồi.
Thế nên là mình cũng hy vọng là đến cuối năm thì có thể nhận được một cái mức thưởng xứng đáng.
Cho một năm đã làm việc và cống hiến ở đây.
Theo ghi nhận của phóng viên, nhiều doanh nghiệp đã và đang xây dựng kế hoạch chăm lo Tết cho người lao động.
Trong đó, nỗ lực đảm bảo tiền lương, thưởng Tết.
Đối với những doanh nghiệp hoạt động ổn định và đều việc thì mức thưởng đã được xác định rõ.
Ít nhất là một tháng lương cơ bản.
Ngoài ra, còn nhiều hình thức thưởng Tết cho nhân viên như tặng quà, tặng sản phẩm mà công ty sản xuất.
Nói riêng về doanh nghiệp của chúng tôi thì chúng tôi cũng phải hết sức cố gắng để lấy được những đơn hàng.
Cũng như là tạo ra những cái nhu cầu, dù là sẽ tạo ra ít lợi nhuận cũng như là tạo ra ít cái doanh thu cho công ty hơn.
Chúng tôi vẫn đang thực hiện cái chính sách lương thưởng tháng 13.
Và sau đó thì có thể vì tùy theo tình hình hoạt động thực tế của kinh tế của công ty.
Thì chúng tôi có đưa ra thêm thưởng có thể là cổ phần hoặc là cổ phần cho doanh nghiệp hoặc là một phần của lợi nhuận trong cái việc mà tiền mặt như đó.
Năm nay thì sau cái dịch Covid thì cái hoạt động của Golden Gate cũng quay trở lại.
Và cái thưởng tháng 13 của chúng tôi là.
Chắc chắn là.
Người lao động có được thưởng và có những cái tháng lương tiếp theo nữa, có thể là tháng lương thứ 14 các bạn cũng sẽ có.
Ngoài ra thì trong các cái tháng làm việc của các bạn thì các bạn cũng được thưởng theo doanh số đối với các cái bạn mà làm việc tại nhà hàng.
Cùng với sự tính toán, cân đối tài chính của người đứng đầu các cơ quan, đơn vị, các tổ chức công đoàn cơ sở.
Cũng đóng vai trò quan trọng trong việc chăm lo tiền thưởng Tết cho người lao động mỗi dịp Tết đến xuân về.
Trong cái dịp này thì tổ chức công đoàn cũng phải đặc biệt quan tâm đến cái việc mà giám sát.
Đảm bảo cho cái việc người sử dụng lao động thực thi đầy đủ các cái chế độ chính sách cho người lao động.
Nhất là tiền lương, tiền thưởng, các cái chính sách mà người lao động được hưởng.
Phải tổ chức các cái Tết sum vầy xuân đoàn kết đối với công nhân lao động.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có văn bản yêu cầu lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Các tỉnh phải báo cáo tình hình tiền lương và thưởng Tết của doanh nghiệp đối với người lao động trước ngày 25 tháng 12.
Các sở lao động thương binh và xã hội có trách nhiệm hướng dẫn, hỗ trợ doanh nghiệp, người sử dụng lao động trên địa bàn.
Ra soát, thực hiện đúng chế độ, chính sách đối với người lao động như tiền lương, tiền thưởng và các chế độ phúc lợi khác đối với người lao động theo quy định.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.